Thúc đẩy sự phát triển và tiến bộ xã hội. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài Sử dụng mạng xã hội giúp chính quyền gần dân của tác giả Minh Anh, bài đăng trên báo Nhân dân. Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.